Theo Tổng cục Thống kê, hoạt động xuất nhập khẩu hàng hóa của Việt Nam 11 tháng năm nay đạt mức xuất siêu kỷ lục 20,1 tỷ đô la Mỹ trong bối cảnh dịch COVID-19 vẫn diễn biến phức tạp tại nhiều nước.
Tính chung 11 tháng năm 2020, kim ngạch xuất khẩu hàng hóa ước tính đạt trên 254,6 tỷ đô la, tăng 5,3% so với cùng kỳ năm trước.
Trong 11 tháng có 31 mặt hàng đạt kim ngạch xuất khẩu trên 1 tỷ đô la, trong đó có 6 mặt hàng xuất khẩu trên 10 tỷ đô la.
Nổi bật là điện thoại và linh kiện có kim ngạch xuất khẩu lớn nhất đạt gần 47 tỷ đô la, điện tử, máy tính và linh kiện đạt trên 40 tỷ đô la, máy móc thiết bị, dụng cụ phụ tùng tăng trưởng mạnh mẽ đạt gần 24 tỷ đô la.
Riêng hàng dệt may đạt 26,7 tỷ đô la, giày dép đạt gần 15 tỷ đô la nhưng đều giảm so với năm trước.
Cũng theo Tổng cục Thống kê, ước tính trong tháng 11 vừa qua, có khoảng hơn 13.000 xe ô tô nguyên chiếc nhập khẩu về nước, đạt giá trị kim ngạch 285 triệu đô la Mỹ.
So với cùng kỳ năm ngoái, kim ngạch xuất khẩu ô tô nguyên chiếc tháng 11 tăng trưởng 11,6% về lượng và tăng 8,1% về giá trị.
Tuy nhiên, so với tháng liền kề trước đó, mặt hàng này đã bị sụt giảm đáng kể.
Sự sụt giảm và bất ổn định của xe nhập khẩu chủ yếu xuất phát từ những ảnh hưởng tiêu cực bởi đại dịch COVID-19.
Mặc dù Việt Nam đang khống chế dịch rất tốt, song ở nhiều nước trên thế giới, đại dịch vẫn đang hoành hành rất nặng nề.
Bên cạnh đó, bản thân thị trường ô tô trong nước cũng đang tạo những áp lực lên nhóm xe nhập khẩu.
Khi các loại xe lắp ráp trong nước được hưởng chính sách hỗ trợ 50% lệ phí trước bạ.
Giá lúa gạo hôm nay tại các tỉnh đồng bằng sông Cửu Long tăng nhẹ với mức tăng từ 50 đến 100 đồng một kg.
Tuy nhiên, việc thu mua của các doanh nghiệp đang gặp khó khăn do nguồn cung hạn hẹp.
Theo các thương lái, thị trường đầu tuần giao dịch khá chậm.
Hiện nay vụ lúa thu đông đã thu hoạch gần xong, trong khi lúa đông xuân mới gieo xạ.
Nên việc thu mua gặp nhiều khó khăn.
Do ảnh hưởng của thời tiết nên năng suất bị giảm mạnh, sản lượng các doanh nghiệp bao tiêu thu về không như dự kiến.
Trên thị trường thế giới, giá chào bán gạo 5% tấm của Việt Nam ổn định ở mức 493 497 đô la một tấn.
Theo các doanh nghiệp, thời gian qua mức giá gạo xuất khẩu có nhiều khởi sắc.
Giá bán tăng cao nhất trong nhiều năm trở lại đây.
Chỉ trong tháng qua, giá bán tăng từ 20 đến 30 đô la một tấn so với tháng trước đó.
Trong tuần, giá cà phê trong nước tăng nhẹ theo giá hai sàn thế giới, tuy nhiên vẫn xuất hiện mối lo cho vụ cà phê mới.
Hiện giá cà phê trong nước đang giao động trong khoảng 32.700 đồng đến 33.200 đồng một kg.
Tăng trung bình 200 đến 300 đồng một kg so với tuần trước. Trong đó, Gia Lai đang là địa phương có giá thu mua cao nhất.
Hiện thị trường cà phê Robusta đã bớt mối lo về mưa lũ.
Tuy nhiên, thu hoạch vụ mùa mới đang bị chậm lại vài tuần tại Việt Nam.
Chất lượng hạt cà phê sắp tới sau mùa mưa lũ cũng là mối lo của nhà sản xuất lẫn giới kinh doanh.
Vừa qua, giá tiêu tại các vùng trồng trọng điểm đã tăng 1.000 đến 2.000 đồng một kg, kỳ vọng vượt mốc 60.000 đồng một kg.
Tại Đắk Lắk, Đắk Nông, giá tiêu được thu mua ở mức 57.500 đồng một kg.
Tại Gia Lai, giá tiêu hôm nay ở mức 56.500 đồng một kg.
Tại Đồng Nai, giá tiêu ở mức 56.500 đồng một kg.
Tại Bình Phước, giá tiêu ở mức 58.000 đồng một kg.
Tại Bà Rịa Vũng Tàu, giá tiêu ở mức 59.000 đồng một kg, là địa phương có giá tiêu cao nhất cả nước.
Việc đẩy mạnh tăng đàn, tái đàn và nhập khẩu một phần thịt lợn bị thiếu hụt đã khiến giá thịt lợn liên tục giảm trong thời gian vừa qua.
Theo tính toán của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, sản lượng thịt lợn những tháng cuối năm sẽ được đảm bảo.
Những ngày vừa qua, giá lợn hơi trong nước tiếp tục giảm, trong đó nhiều địa phương ghi nhận mức giảm sâu từ 3 đến 4 nghìn đồng một kg.
Hiện nay giá lợn hơi trên toàn quốc đang giao động ở mức khoảng trên dưới 74 đồng một kg.
Việc giá lợn giảm cho thấy cung cầu thịt lợn trong nước đang dần trở nên cân bằng hơn và phù hợp với mặt bằng giá thực phẩm nói chung.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn kỳ vọng từ nay đến cuối năm giá lợn hơi giao động quanh mức 70.000 đồng một kg.
Để vừa bảo đảm lợi ích của người tham gia chăn nuôi, vừa bảo đảm được nhu cầu thực phẩm cho người tiêu dùng trong dịp Tết Nguyên đán Tân Sửu 2021 sắp tới.
Thưa quý vị và các bạn, Nhịp sống kinh tế sẽ đem đến những thông tin kinh tế thị trường mới nhất trong 5 phút của chương trình.
Chương trình phát sóng lúc 20 h 15 các ngày trong tuần từ thứ hai đến thứ sáu trên truyền hình Nhân dân.